Tại Hà Nội đã diễn ra lễ ra mắt trường Đại học Phenikaa và Quỹ đổi mới sáng tạo Phenikaa.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã đến sự buổi lễ.
Phát biểu tại sự kiện, Phó Thủ tướng nhấn mạnh cần phải phát triển nguồn nhân lực.
Đầu tư vào khoa học, nhà nước khuyến khích các doanh nghiệp đầu tư giáo dục đại học, dạy nghề.
Đến nay đã có 4 trường đại học ngoài công lập dành nguồn vốn đầu tư cho cơ sở các ngành đại học trên 1.000 tỷ.
Và trường Đại học Phenikaa là một trong số đó.
Cũng tại sự kiện đã diễn ra lễ ký kết văn bản ghi nhớ hợp tác giữa Văn phòng các chương trình trọng điểm cấp nhà nước.
Và tập đoàn Phenikaa và lễ ký kết thỏa thuận hợp tác giáo dục toàn diện giữa các trường đại học Phenikaa và trường đại học Andrews của Hoa Kỳ.